Họp phiên khai mạc khóa 9. Thái Lan thừa nhận khả năng IS xâm nhập. Thưa quý vị và các bạn, trong chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc, chiều ngày 18 tháng 4, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta đã đến thăm thành phố Thượng Hải và có cuộc hội kiến với đồng chí Lý Cường, Ủy viên Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Bí thư Thành ủy Thượng Hải. Tại buổi hội kiến, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã giới thiệu một số nét về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam thời gian qua, đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu mà thành phố Thượng Hải đã đạt được trong công cuộc cải cách mở cửa và phát triển kinh tế xã hội, đề nghị thành phố Thượng Hải tăng cường hợp tác với các địa phương của Việt Nam, nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, mở rộng giao lưu nhân dân, bày tỏ hoan nghênh các doanh nghiệp lớn có uy tín của Thượng Hải đến Việt Nam đầu tư. Về phần mình, đồng chí Lý Cường nhiệt liệt hoan nghênh.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam thăm thành phố Thượng Hải, giới thiệu về tình hình phát triển kinh tế xã hội, đi sâu trao đổi ý kiến về phương hướng tăng cường hợp tác giữa thành phố Thượng Hải với Việt Nam trong thời gian tới. Cũng trong thời gian thăm và làm việc tại Thượng Hải.
Mới đây, lễ trao giải Cánh Diều Vàng 2018 do Hội Điện ảnh Việt Nam tổ chức tại Hà Nội đã thu hút sự quan tâm của đông đảo người yêu điện ảnh cả nước.
Tuy nhiên, ở lần thứ 16 tổ chức này, giải thưởng Cánh Diều Vàng tiếp tục bị nhận xét là chưa phản ánh toàn diện bộ mặt điện ảnh quốc gia.
Có 13 phim tham dự ở hạng mục phim điện ảnh, 16 phim ở hạng mục phim truyền hình, 34 phim tranh giải phim tài liệu.
Nhìn chung, chất lượng giải thưởng Cánh Diều Vàng 2018 không có nhiều đổi mới.
Các tác phẩm tham dự vẫn chưa tạo nên những nét mới, bước đột phá đối với công chúng và người yêu điện ảnh cả nước.
Thị hiếu khán giả vẫn dành sự tập trung cho hạng mục phim điện ảnh, hạng mục mà một năm về trước vẫn thu hút 38 tác phẩm dự thi. Cô Ba Sài Gòn tôi nghĩ cũng là một trong những phim tốt để tham dự cái giải Cánh Diều 2017. Thế nhưng mà để là Cô Ba Sài Gòn ấy thì nó ăn được về mặt kịch bản, nó thuần Việt và thứ hai thì nó cũng tôn vinh được cái nét đẹp truyền thống của Việt Nam. Đó thì tôi nghĩ là cái mà Cô Ba Sài Gòn được giải vàng của Cánh Diều 2017 cũng là một cái tưởng thưởng và khích lệ.
Nhìn về tổng thể, các phim điện ảnh đăng ký tham gia năm nay vẫn hạn chế về nhiều mặt. Anh đã làm hỏng đồ của tôi.
4 trên tổng số 13 phim tham dự năm nay là phim remake.
Cánh Diều Vàng 2017 đã phản ánh được phần nào thị trường điện ảnh Việt trong năm 2017 vừa qua.
Cùng với đó, các phim được ra rạp năm nay được đánh giá vẫn thiên về dòng thương mại, phục vụ nhu cầu giải trí của khán giả nhiều hơn là thể loại điện ảnh hàn lâm, mang nhiều triết lý và chiều sâu nghệ thuật. Họ mà phát hiện ra là hai đứa mình Cái mà yêu cầu tư nhân họ bỏ tiền ra làm phim ấy thì cái yêu cầu đầu tiên của họ là họ phải bảo toàn được vốn của họ. Nếu mà không lãi thì cũng phải hòa.
để dòng thương mại phục vụ nhu cầu giải trí của khán giả nhiều hơn là thể loại điện ảnh hàn lâm bằng nhiều chất lý và chiều sâu nghệ thuật
Điều đáng nói là cơ sở này được cấp giấy phép kinh doanh từ năm 2016 và đã hoạt động nhiều năm trên địa bàn, nhưng không hề gắn bảng hiệu mà chỉ đóng cửa sản xuất theo kiểu hoạt động chui.
Việc kiểm tra của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương được tiến hành định kỳ hàng năm. Nhưng không hiểu vì sao cơ sở này hoạt động trong thời gian dài, bán ra thị trường một số lượng lớn sản phẩm độc hại nhưng không cơ quan nào phát hiện.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông Lê Vinh Quy cho biết, đơn vị đang tập trung làm rõ việc bà Loan trộn phế phẩm cà phê với bột pin con ó và các tạp chất khác để nhằm mục đích gì.
Vì đây là căn cứ then chốt để xác định có hay không hành vi vi phạm pháp luật của việc sản xuất thực.
Trên của bà Loan. Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra đã mời ba đối tượng gồm bà Nguyễn Thị Thanh Loan, chủ cơ sở, Nguyễn Xuân Bảo là người trực tiếp sản xuất có quan hệ như vợ chồng với bà Loan và Ngô Ngọc Sơn, người trực tiếp sản xuất tại cơ sở, lên để lấy lời khai.
Tuy nhiên, các đối tượng rất ngoan cố, không hợp tác, cố tình vòng vo không khai báo về số lượng sản xuất, nơi tiêu thụ sản phẩm, mục đích sản xuất loại thực phẩm này nên rất khó khăn trong công tác điều tra.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định có khoảng 3 tấn sản phẩm do cơ sở bà Loan sản xuất được bán ra thị trường, trong đó có một phần được xác định bán ra tại tỉnh Bình Phước nên đang phối hợp để mở rộng điều tra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, các cơ quan chức năng phối hợp nhanh chóng điều tra làm rõ mục đích, động cơ của bà Loan khi sản xuất, bán ra thị trường sản phẩm trên.
Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông Ngô Xuân Lộc cho biết, vụ việc này cho thấy trong công tác quản lý còn nhiều điểm sơ hở, các cơ quan chức năng địa phương cần tăng cường kiểm tra giám sát đối với các cơ sở kinh doanh trên địa bàn, nhất là đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh, chế biến các loại thực phẩm liên quan đến sức khỏe con người.
Cũng liên quan tới sự việc cà phê trộn pin, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những nơi có sức tiêu thụ cà phê nhiều nhất cả nước.
Chính vì thế, thông tin ngành chức năng tỉnh Đắk Nông bắt được hàng chục tấn cà phê được tẩm nhuộm với bột pin đã khiến cho không ít người tiêu dùng bàng hoàng lo lắng.
Làm việc trong lĩnh vực bất động sản, mỗi ngày anh Quang phải tiếp hàng chục lượt khách và quán cà phê là nơi gặp gỡ lý tưởng nhất.
Thông tin về cà phê trộn với bột pin con ó ở Đắk Nông khiến anh rất lo lắng.
Mặc dù đây không phải là lần đầu tiên cà phê bẩn được phát hiện.
Nhưng sự độc hại của thành phần pha trộn.
Và sự nhẫn tâm của cơ sở sản xuất đã thực sự khiến người tiêu dùng phải thức tỉnh. Thì nó cũng gây ra cái hoang mang. Thì định hình là mình làm bên bất động sản cho nên một ngày tiếp khách cũng rất là nhiều.
Và đa số là ngồi quán cà phê, cho nên là nếu như nghe thông tin này thì chắc chắn là mình sẽ chọn những nơi mà những quán cà phê uy tín, cà phê sạch. Thì cái việc mà một ngày uống rất là nhiều cà phê là cái chuyện đó rất là bình thường. Nhưng mà nghe cái thông tin đó thì cũng mong là cơ quan chức năng người ta sẽ làm mạnh tay về mấy cái trường hợp này. Dạo qua những tuyến đường trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh, không hiếm gặp những xe cà phê hay quán cà phê vỉa hè.
Với giá chỉ 5 hay 15 nghìn đồng một ly.
Vì mục đích lợi nhuận, không ít người bán hàng sẵn sàng mua loại cà phê giá rẻ.
Chỉ bằng 1/3 so với cà phê có thương hiệu, về pha chế để bán lại cho khách hàng.
Thực trạng này cũng bắt nguồn từ quan hệ cung cầu, đặc biệt tại những vùng ngoại thành, khu đông công nhân người lao động.
Thì xuất phát từ hai bên, một bên là người bán và một bên là khách hàng.
Vì khách hàng cái đồng tiền trong túi của họ không đủ để theo những cái sản phẩm sạch.
Thì dẫn đến là họ cũng chỉ quan tâm đến giá tiền mà thôi và không quan tâm đến chất lượng.
Còn người bán thì cũng dựa vào nhu cầu đó, họ bán cái giá thành phù hợp với túi tiền của khách hàng.
Thực tế cho đến nay vẫn chưa có một bộ quy chuẩn chất lượng cho cà phê rang xay.
Việc phát hiện cà phê tẩm ướp pin này chỉ là phần nhỏ của tảng băng chìm.
Mà về lâu dài sẽ ảnh hưởng rất lớn đến các doanh nghiệp chế biến, sản xuất, xuất khẩu cà phê chân chính.
Phải đưa ra một quy trình, quy chuẩn và áp cho những nhà máy đủ điều kiện để rang xay.
Nếu họ không đủ điều kiện và không đủ chuẩn, không đủ quy trình, không đủ là một nhà máy an toàn.
Thực phẩm nhà máy được cấp giấy chứng nhận của cơ quan pháp chế nhà nước thì chúng ta nên dẹp xóa.
Trong khi các doanh nghiệp làm cà phê sạch.
Thương hiệu đang chật vật tìm một chỗ đứng trên thị trường.
Thì sự tràn lan của cà phê không xuất xứ, không nguồn gốc đã làm hỗn loạn thị trường cà phê rang xay.
Làm mất lòng tin của người tiêu dùng.
Việc phát hiện cà phê tẩm nhuộm pin một lần nữa cảnh báo tình trạng mất an toàn thực phẩm đối với cà phê trong nước.
Nếu không sớm chấm dứt tình trạng này thì sẽ khó xây dựng thương hiệu cà phê Việt cả trong nước và xuất khẩu.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với lực lượng đặc nhiệm Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Bộ Công an vừa triệt phá thành công vụ án bắt một đối tượng nữ.
Vận chuyển gần 3 kg ma túy đá trên đường vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 4, tổ công tác làm nhiệm vụ tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã kiểm tra xe khách biển kiểm soát 12B.
Qua kiểm tra phát hiện trong ba lô đối tượng Phạm Thị Dung sinh năm 1986 có 3 túi ni lông màu vàng chứa tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phạm Thị Dung khai nhận số hàng trên là ma túy đá, trọng lượng 2,8 kg.
Đang được Dung vận chuyển từ Nghệ An vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Hiện đối tượng và tang vật được chuyển cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an tỉnh Quảng Bình để tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ tổ công tác của đội cảnh sát giao thông.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai trong lúc đang làm nhiệm vụ bị ba đối tượng đâm trọng thương.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, ba đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Trung Lực 25 tuổi, Nguyễn Trung Trí 19 tuổi và Nguyễn Trọng Đức 26 tuổi.
Kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 14 tháng.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an huyện Thống Nhất gồm 4 cán bộ chiến sĩ là Thượng úy Trần Long làm tổ trưởng.
Cùng Thượng úy Trần Triệu Pha, Thượng úy Nguyễn Huy Cường, Trung úy Đỗ Phạm Tuấn Anh đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Lúc này phát hiện ba đối tượng Lực, Trí, Đức có biểu hiện đã sử dụng rượu nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra giấy tờ và đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, ba đối tượng chống đối, đồng thời dùng hung khí đánh tổ công tác khiến cho Thượng úy Trần Triệu Pha bị thương phải nhập viện, Thượng úy Trần Long bị thương ở tay.
Bị khuyết tật vận động, hở hàm ếch, mưu sinh bằng nghề bán vé số tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng, chàng trai ấy đã vượt qua khó khăn.
Về sức khỏe, về điều kiện vật chất để hoàn thành quãng đường đi bộ 2.000 km, kêu gọi mọi người ăn chay hướng thiện.
Và điểm dừng chân cuối cùng của Sang là trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia để được thực hiện một ước nguyện vô cùng đặc biệt.
Ước nguyện được hiến toàn bộ tạng cho y học, cho mọi người.
Ai nghĩ ông là ông ấy là mình là người khuyết tật, mình không cái gì mà mình không làm được, mình đi thôi, tâm bình an.
Những câu nói không được tròn vành, những bước chân nặng nhẹ không đều với đôi dép đã mòn.
Mấy ai biết rằng chàng trai bé nhỏ mang trong mình sự khiếm khuyết là thế.
Nhưng đã đi bộ qua 24 tỉnh thành phố để kêu gọi mọi người làm việc thiện nguyện.
Km, quãng đường ấy không chỉ dài mà còn biết bao nguy hiểm.
Thế nhưng 282 ngày qua, Sang chưa từng có ý định từ bỏ.
Trang đi đường của Sang chỉ là một chiếc ba lô cũ, hai bộ quần áo và một chiếc máy sấy.
Để những hôm trái gió trở trời sang dùng làm vơi đi sự nhức mỏi đôi chân không được lành lặn của mình.
Và hành trang quan trọng nhất của Sang là một ý chí kiên cường, một trái tim không khuyết tật.
Sang đã quyết định sau khi hoàn thành hành trình xuyên Việt, lan tỏa việc thiện nguyện.
Sang tới Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia hiến tặng toàn bộ tạng.
Với hy vọng sẽ mang lại cuộc đời mới cho nhiều người khác.
Và cho đến khi được đặt bút ký vào tờ đơn xin hiến tặng, Sang không giấu nổi niềm vui.
Một điều quá tuyệt vời, vì một em sang một người khuyết tật có một cái nghị lực phi thường như thế.
Đi bộ 282 ngày và rất là có mong muốn là sẽ dùng chính cái thân thể của mình để cứu giúp người khác.
Một cái người khuyết tật mà còn có thể có những cái suy nghĩ tốt đẹp được như thế.
Thì lý do gì chúng ta là những cái người lành lặn và những cái người khỏe mạnh.
Mà lại chúng ta không thể làm được nhiều hơn.
Được biết, anh Lê Ngọc Sang là người thứ ba hoàn thành hành trình xuyên Việt.
Để đăng ký hiến tạng với các y bác sĩ tại Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Ai cũng không khỏi xúc động khi được đón tiếp chàng trai bé nhỏ với tấm lòng rộng lớn Lê Ngọc Sang.
Sang là một trường hợp đặc biệt.
Bạn đã nỗ lực một mình với cái tâm nguyện cháy bỏng để có thể góp phần làm lan tỏa những cái giá trị cao đẹp trong cuộc sống.
Điều đó cho thấy rằng bất kỳ ai.
Trong xã hội này cũng có thể làm được những cái việc tử tế như vậy.
Hai ngày, 2.000 km, một tấm lòng, một trái tim.
Chàng trai khuyết tật Lê Ngọc Sang đã cho chúng ta thấy những điều đẹp đẽ trong cuộc đời.
Cho đi là còn mãi, nếu không cũng chỉ là cát bụi.
Ủy ban đề cử quốc gia đã đề cử ông Miguel Díaz-Canel Bermúdez.
Vào vị trí Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Cho nhiệm kỳ 5 năm tới.
Chủ tịch Raúl Castro Ruz sẽ chính thức thôi giữ chức vụ này.
Nhưng vẫn là bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba.
nhiệm kỳ đến năm hai nghìn hai mươi một
Ông Miguel Díaz-Canel, 57 tuổi.
Hiện đang là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Trước đó ông từng giữ chức Bộ trưởng Bộ Giáo dục Cuba.
Trước đó, Quốc hội Cuba đã bỏ phiếu.
Và thông qua các vị trí chủ tịch, phó chủ tịch và thư ký Quốc hội.
Dự kiến cũng trong phiên họp sáng nay theo giờ Việt Nam.
Quốc hội Cuba sẽ bỏ phiếu kín bầu Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Phó Chủ tịch thứ nhất, năm phó chủ tịch còn lại.
Cùng 23 thành viên khác trong cơ quan nhà nước tối cao.
Giữa hai kỳ họp quốc hội này.
Kết quả bầu chọn cuối cùng Hội đồng Nhà nước Cuba.
Sẽ được công bố vào ngày mai.
Tổ chức cấm vũ khí hóa học vừa thông báo đoàn chuyên gia được tới hiện.
Đoàn chuyên gia được cử tới hiện trường vụ tấn công.
Nghi sử dụng vũ khí hóa học tại thị trấn Duma của Syri.
Sẽ tạm hoãn cho tới khi an ninh được bảo đảm.
Thông báo trên được đưa ra chỉ một ngày.
Sau khi vụ tấn công nhằm vào nhóm đánh giá an ninh của Liên Hợp Quốc.
Đang tiến hành khảo sát tình hình tại khu vực này.
Nguồn tin ngoại giao cho biết đoàn khảo sát của Liên Hợp Quốc.
Đã có mặt tại Duma trong ngày 17 tháng 4.
và chuẩn bị khảo sát một khu vực hiện trường.
Thì bất ngờ bị tấn công bằng súng và pháo.
Buộc phải rút khỏi khu vực này để bảo đảm an toàn.
Số nguồn tin khác cho biết một lý do khác khiến đoàn khảo sát.
Phải trở về thủ đô Damas là do các cuộc biểu tình của người dân.
Phản đối vụ tấn công của lực lượng liên quân hôm 14 tháng 4 vừa qua.
Trong khi đó, Tổng giám đốc Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học cho biết.
Hiện vẫn chưa rõ thời điểm cụ thể mà đoàn chuyên gia.
Có thể xuất phát tới thị trấn Duba.
Kết thúc hội nghị thượng đỉnh Mỹ Nhật Bản kéo dài 2 ngày.
Ở Mar-a-Lago, Florida, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Và Tổng thống Mỹ Donald Trump nhất trí.
Bắt đầu vòng đối thoại mới về thương mại và đầu tư.
Một phần trong các nỗ lực giảm thâm hụt thương mại của Mỹ với Nhật Bản.
Mà ông chủ Nhà Trắng cho là quá lớn đối với nước này.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nhật.
Tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago, bang Florida.
Hai nhà lãnh đạo cho biết, Bộ trưởng Chính sách Ngân sách và Kinh tế Nhật Bản.
Toshimitsu Motegi và đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Sẽ đồng chủ trì phiên đối thoại này.
Tổng thống Donald Trump cũng lưu ý, Mỹ sẽ không miễn trừ các biện pháp tăng thuế.
Với các sản phẩm nhôm và thép nhập khẩu từ Nhật Bản.
Cho tới khi đạt được một thỏa thuận tự do thương mại song phương.
Ông Donald Trump cũng nhấn mạnh mong muốn có một thỏa thuận thương mại song phương.
Với Nhật Bản hơn là tham gia trở lại Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nay là Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan Pravit Vongsuvan thừa nhận.
Khả năng tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Âm mưu thiết lập cơ sở tại nước này.
Tuyên bố được đưa ra sau khi truyền thông Malaysia đưa tin.
Bốn phần tử IS đã chạy trốn sang miền Nam Thái Lan.
Trong một tuyên bố, tướng Prawit nhấn mạnh nguy cơ IS xâm nhập Thái Lan là hoàn toàn có thể.
Giống như một số nước khác trong khu vực.
Song khẳng định Thái Lan có thể tự bảo vệ và ngăn chặn âm mưu này.
Tuyên bố của tướng Pravit được đưa ra sau khi truyền thông Malaysia đưa tin.
Bốn phần tử IS tình nghi âm mưu tiến hành các vụ tấn công.
Nhằm vào những nơi thờ cúng các tôn giáo khác ngoài Hồi giáo đã chạy trốn sang miền Nam Thái Lan.
Ba trong số các phần tử này là người Malaysia, trong khi đối tượng còn lại là người Thái Lan.
Theo cảnh sát Malaysia, những phần tử này cực kỳ nguy hiểm và có vũ trang.
Và có liên quan tới một tổ chức khủng bố ở miền Nam Thái Lan.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.